Ủy ban nhân dân thành phố vừa chấp thuận dừng đề án của Sở Giao thông Vận tải Tp hcm.
Về sắp xếp các trạm thu phí hoàn vốn, xây dựng các dự án hạ tầng giao thông trên địa bàn thành phố.
Đến năm 2025 và phương án giá của các dịch vụ quản lý theo cơ chế giá thuộc lĩnh vực giao thông vận tải.
Theo đó, sẽ giao Sở Tài chính hướng dẫn Sở Giao thông Vận tải nghiệm thu, thanh toán, quyết toán.
Khối lượng thực hiện, đảm bảo tuân thủ các quy định hiện hành đối với phương án giá của các dịch vụ quản lý.
Theo cơ chế thuộc lĩnh vực giao thông vận tải.
Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với Sở Tài chính, Sở Tư pháp.
Căn cứ vào quy định của pháp luật, ý kiến của các bộ quản lý chuyên ngành và thực tiễn thành phố.
Đề xuất hướng giải quyết phù hợp và đúng quy trình, tránh tạo ra dư luận trái chiều.